Lợi dụng lúc nhà người dân vắng người, đối tượng là Nông Văn Báo đã đột nhập vào nhà trộm cắp 60 triệu đồng.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã bắt khẩn cấp đối tượng Nông Văn Báo về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào chiều ngày 22 tháng 12, Công an huyện Tràng Định nhận được tin báo của anh Triệu Minh Khánh.
Trú tại huyện Tràng Định về việc bị mất trộm một số tiền lớn.
Công an huyện Tràng Định đã nhanh chóng tìm ra thủ phạm là Nông Văn Báo chỉ sau 1 giờ đồng hồ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai từng qua nhà anh nhiều lần nên biết trong nhà có tài sản giá trị.
Vào khoảng 13 h ngày 22 tháng 12, Báo thấy nhà vắng người nên đã cậy cửa đột nhập vào, mở tủ lục lọi.
Lấy trộm hơn 60 triệu đồng, sau đó đi trả nợ và mua sắm đồ dùng cá nhân.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và phối hợp xác minh những nơi mà đối tượng tiêu thụ tài sản.
Công an huyện đã thu hồi số tiền là hơn 54 triệu đồng.